Chấp hành kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực tại phiên họp thứ 21.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đã chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội báo cáo kết quả điều tra xác minh.
Về các sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y trong việc nghiên cứu, bàn giao đề tài chế tạo.
Bộ sinh phẩm Real Time PCR và Real Time PCR phát hiện chủng virus corona mới 2019, gọi tắt là 2019 nCoV.
Và sai phạm trong việc mua một số sản phẩm vật tư y tế của công ty Việt Á.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Thượng tá Hồ Anh Sơn.
Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y về tội tham ô tài sản.
Và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và đại tá Nguyễn Văn Hiệu.
Trưởng phòng trang bị vật tư Học viện Quân y về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tư pháp, quân đội khẩn trương mở rộng điều tra.
Làm rõ và xử lý nghiêm các sai phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan theo quy định của pháp luật.
Ba đối tượng đang vận chuyển 4.000 hộp thuốc điều trị COVID-19 không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên vừa bị đội 5 phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 7 tháng 3, tổ công.
Tác phát hiện ba đối tượng gồm Tô Đức Hồng và Phạm Thị Ánh Nguyệt đang vận chuyển và giao cho Phạm Thị Thúy Nga 4.000 hộp thuốc điều trị COVID-19.
Trên bao bì có ghi chữ Trung Quốc, thường được gọi là thuốc liên hoa thanh ôn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp đã mua số thuốc trên mang về địa bàn thành phố để tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa, tổng giá trị hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện đối tượng Hoàng Văn Tùng.
Trú tại tỉnh Lạng Sơn cùng với hai đối tượng khác đang có hành vi sản xuất, chế tạo đạn súng săn.
Tăng vật thu giữ là 159 kg đạn trì, 3 bộ máy tự chế sản xuất súng săn cùng với khoảng 700 kg nguyên liệu trì dẻo, quặng trì dùng để sản xuất đạn súng săn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 năm 2022 đã lên mạng để tìm mua nguyên liệu đạn trì, máy nén khí, máy cắt để sản xuất đạn cho súng hơi, súng săn, sau đó giao bán trên mạng xã hội.
Công an huyện Hữu Lũng cũng đã đưa các đối tượng cùng với toàn bộ tang vật về công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Thanh Hóa, sau một thời gian dài theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an huyện Triệu Sơn đã triệt phá một đường dây đánh bạc dưới.
Mua bán lô đề với số tiền giao dịch trên 1 tỷ đồng do Phạm Sĩ Thiết trú tại huyện Triệu Sơn cầm đầu.
Theo đó, từ đầu tháng 12 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ, đối tượng Phạm Sĩ Thiết và hàng chục đối tượng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội và tin nhắn SMS trên điện thoại với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Triệu Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc này và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau hơn 16 giờ khẩn trương tiến hành điều tra phá án, Công an thành phố Hà Nội đã truy bắt được hai nghi can cướp tiền tại một chi nhánh ngân hàng ở phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Danh tính hai nghi phạm này được xác định gồm Trần Văn Hiếu, trú tại phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm và Nguyễn Thanh Tùng, trú tại phường Thanh Xuân Bắc.
Thanh Xuân, Hà Nội. Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 7 tháng 3, Hiếu và Tùng đèo nhau bằng chiếc xe máy cũ, đỗ trước cửa chi nhánh Tây Hồ Tây của Vietinbank.
Thuộc địa bàn phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm. Sau đó một đối tượng đã xuống xe dùng dao khống chế bảo vệ, tên còn lại vào trong dùng vật giống súng uy hiếp nhân viên ngân hàng và cướp tiền.
Sau khi lấy được tiền, hai đối tượng nhanh chân tẩu thoát. Hiện cơ quan công an đã thu giữ được hai con dao và một khẩu súng giả của đối tượng cùng với 200 triệu đồng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về vụ việc trong bản tin tiếp theo.
Còn tại Thanh Hóa, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an huyện Triệu Sơn đã triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề với số tiền giao dịch trên 1 tỷ đồng do Phạm Sĩ Thiết, trú tại huyện Triệu Sơn cầm đầu.
Từ đầu tháng 12 năm 2021 đến khi bị phát hiện và bắt giữ, đối tượng Phạm Sĩ Thiết và hàng chục đối tượng khác.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, Vĩnh Phúc đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội và tin nhắn SMS trên điện thoại với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Triệu Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc này và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, số ca mắc bệnh tại tỉnh Quảng Bình tăng cao hàng ngày.
Nên nhiều người dân đã tìm mua kit test nhanh và thuốc điều trị để tự kiểm tra sức khỏe và chữa trị tại nhà.
Và trước thực trạng này thì cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần cẩn trọng khi mua các thiết bị y tế, thuốc điều trị và nên mua theo danh sách được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Tại Quảng Bình, trung bình mỗi ngày có trên 2.000 ca, điều này đã khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Nhiều người đã tìm đến các tiệm thuốc, phòng khám trên địa bàn để mua kit test nhanh, thuốc điều trị và các thiết bị kiểm tra sức khỏe sàng lọc nhanh virus SARS-CoV-2 tại nhà. Vô viện, vô nhập viện thì họ trong khóa hết thì là họ bảo đi mua. À, họ bảo đi mua thì mình phải ra mua mà chứ đi mua không có cả đây đây đây. Nhằm kiểm soát việc sử dụng các loại kit test nhanh, thuốc điều trị COVID-19.
nhiều người đã tìm đến các tiệm thuốc phòng khám trên địa bàn để mua kit test nhanh thuốc điều trị và các thiết bị kiểm tra sức khỏe sang lọc

nhiều người đã tìm đến các tiệm thuốc phòng khám trên địa bàn để mua kit test nhanh thuốc điều trị và các thiết bị kiểm tra sức khỏe sang lọc
tại quảng bình trung bình mỗi ngày có trên hai ca điều này đã khiến cho người dân hết sức lo lắng
Thiếu, thành phố cũng còn 29.000 liều phát miễn phí. Theo Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố còn khoảng 29.000 liều thuốc kháng virus đang cấp phát miễn phí cho F0 đủ điều kiện tại các trạm y tế cố định và lưu động.
Đồng thời Bộ Y tế đã cấp phép sản xuất thuốc Monopiravir cho 3 doanh nghiệp dược. Năng lực sản xuất của các đơn vị này là khoảng 2 triệu viên thuốc một tháng.
Và sắp tới Bộ Y tế sẽ cấp phép sản xuất Monopiravir cho công ty dược đủ điều kiện khác. Vì vậy, nguồn thuốc Monopiravir trên thị trường không thiếu.
Mặt khác, thuốc kháng virus hạn.
Sử dụng ngắn từ 6 đến 8 tháng, chữa lâu sẽ không có lợi. Điểm đặc biệt, Monopiravir là thuốc điều trị phải kê toa.
Người bệnh bắt buộc phải đáp ứng đủ điều kiện mới được sử dụng thuốc, khi dùng phải tuân thủ nghiêm hướng dẫn của cơ sở y tế.
Và ngay trong hành trình kéo dài 10.000 km.
Người dân đã vỡ òa cảm xúc khi được đặt chân về quê hương thời điểm này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau hành trình kéo dài gần 11 tiếng từ Bucharest về Hà Nội, đây là những công dân đầu tiên trở về nước do tình hình chiến sự tại Ukraine.
Em cảm giác thấy rất vui mừng vì mọi người đã Em cảm giác rất vui mừng vì mọi người đã nghĩ đến bà con ở đất nước xa xứ ạ.
Thật sự là rất xúc động và khi mà bước ra máy bay có thấy các chú đón thì cảm thấy là mình thật sự là rất là hạnh phúc khi được trở về lại quê hương của mình.
Trước đó, những người thân của hành khách trên chuyến bay đã có mặt tại đây từ sớm. Họ mong ngóng được gặp lại người thân, bạn bè.
Từ hôm qua thì nhận được cái tin là chính phủ là cho chuyến bay cứu trợ.
Gia đình rất là mong con cái về càng sớm tốt và rất là trước hết là cảm ơn Chính phủ.
Đã quan.
Đã dành riêng những chuyến bay cứu trợ để cho bà con về nước.
Thế còn thì gia đình rất là phấn khởi và đang mong chờ để đón con cháu ra.
Nói chung là nhà mình thì đang đang đi chơi ở Tam Đảo, thì biết là gia đình hai hai bạn của mình sống ở bên đấy về được cái chuyến bay cứu trợ này thì gia đình mình thu xếp về đây để đón.

Mừng vì các bạn được đi chuyến này về.
An toàn. Mình cầu mong cho tất cả.
Mọi người đều được bình an và an toàn trở về như thế này.
Không được để người dân Việt Nam trong vùng chiến sự bị thiệt mạng, bị thương.
Không được để người dân trong quá trình sơ tán bị đói, lạnh.
Phương châm ấy đã được các cơ quan đại diện Việt Nam ở các nước láng giềng của Ukraine.
Quán triệt trong suốt quá trình thực hiện chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt sơ tán có nhu cầu về nước.
Có thể nói là từ khi khu vực chiến sự xảy ra, đặc biệt tại các cái khu vực hết sức ác liệt.
Tại Ukraine thì một trong những cái chủ trương và ưu tiên hàng đầu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc, đó là đảm bảo được sự an toàn về mặt tính mạng.
Bảo hộ những cái lợi ích hợp pháp của công dân người Việt Nam.
Định cư nước ngoài và cái lợi ích của doanh nghiệp Việt Nam ở nước ngoài.
Và ưu tiên và chỉ đạo các bộ ban ngành là coi đây là một cái nhiệm vụ quan trọng nhất vào thời điểm hiện nay.
Những cái ôm, nhiều giọt nước mắt đã rơi.
Và quan trọng, họ đã được về nơi an toàn, không còn tiếng bom, chiến sự, mà ở đây là sự bình yên, đó là quê hương.
Vâng ạ, trước tình hình ngày càng nhiều người Việt Nam sơ tán khỏi các vùng chiến sự ở Ukraine.
Đặc biệt là sau khi Liên minh châu Âu EU mở cửa biên giới cho người tị nạn từ Ukraine.
Ga Keleti, phía đông của thủ đô Bucharest, đã trở thành điểm dừng chân của nhiều người Việt sơ tán qua đường Moldova và Romania.
Để đi đến tiếp Hungary.
Ngay từ khi nắm tình hình về kế hoạch sơ tán kiều bào Việt Nam tại Ukraine sẽ đi qua một số nước Đông Âu.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary đã huy động nguồn lực 24/7.
Theo đó, từ đại sứ cho tới từng cán bộ nhân viên được yêu cầu bật máy điện thoại thường xuyên để cập nhật và nắm bắt tình hình.
Tập trung toàn tâm toàn lực giúp đỡ bà con sang lánh nạn.
Trong tuần vừa qua, toàn thể cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Hungary.
Đã trực chiến 24/7, sẵn sàng hỗ trợ bà con từ Ukraine sang lánh nạn.
Bà con đã phải vượt qua một quãng đường vô cùng gian nan vất vả mới sang được đến đây.
Vì thế, làm được gì cho bà con thì toàn bộ cán bộ đại sứ quán sẽ hỗ trợ hết sức có thể.
Nhóm thông tin pháp lý liên tục cập nhật thông tin từ chính quyền Ukraine và EU.
Để hỗ trợ bà con trong trường hợp gặp khó khăn về thủ tục pháp lý liên quan tới giấy tờ.
Trong khi nhóm hậu cần sẽ lo chỗ ăn ở và nhu yếu phẩm cho bà con.
Khi chúng tôi đến đất nước Hungary thì được sự tiếp đón, sự chăm lo, sự giúp đỡ của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hungary cũng như là vị đại diện các đại diện của các hội đoàn.

Đại sứ quán đã phối hợp chặt chẽ với Hiệp hội người Việt Nam tại Hungary cùng với sự tích cực nhiệt tình của cộng đồng.
Trong công tác bảo hộ công dân, hỗ trợ kiều bào từ Ukraine ngay từ những ngày đầu tiên.
Vận động quyên góp tài chính và vật dụng thiết yếu, túc trực ngày đêm để thu xếp nơi ở, hỗ trợ ăn uống.
Hướng dẫn thủ tục và cung cấp thông tin cho bà con.
Tính đến nay, Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Hungary đã đón, hỗ trợ hơn 200 kiều bào sơ tán từ Ukraine.
Trong đó khoảng hơn 140 người được hỗ trợ chỗ ở.
Số còn lại được hỗ trợ để đi tiếp ngay sang các nước EU khác.
Thưa quý vị, với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Halima sinh năm 1973, ngụ tại khóm 7 phường 6 thành phố Trà Vinh.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt 10 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2020, do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Halima nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi phạm tội, Halima đưa ra thông tin gian dối với chị ruột là Safia.
ngụ khóm 7 phường 6 thành phố Trà Vinh về việc thửa đất tại xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành.
Nằm trong diện quy hoạch.
Nhà nước cần xem xét lại bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để làm thủ tục bồi thường.
Và thửa đất tại xã Long Đức, thành phố Trà Vinh có người cần mua, muốn xem giấy tờ đất.
Tin lời Halima, Safia đã giao hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó Hà Lima thuê một người tên Minh trên mạng xã hội, không rõ địa chỉ.
Để làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, một giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Một giấy chứng minh nhân dân mang tên Safia và gắn hình của Halima với giá 24 triệu đồng.
Có giấy tờ trong tay, Halima đưa hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả cho chị Safia cất giữ.
Còn lại hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật, giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
chứng minh nhân dân giả
Halima mang đến tiệm cầm đồ của ông Trịnh Quốc Toản ở phường 6 thành phố Trà Vinh.
Thỏa thuận cam kết và làm hợp đồng chuyển nhượng hai thửa đất bằng hình thức là cầm đồ.
Tất cả các thủ tục Halima đều mạo danh chữ ký của chị Safia, chiếm đoạt số tiền 1,8 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Đã tuyên phạt Halima tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản 7 năm tù.
Tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức 3 năm tù, tổng mức hình phạt là 10 năm tù.
Ngày 8 tháng 3, Công an phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang truy xét cặp đôi dàn cảnh va quẹt xe máy để trộm cắp tài sản của một nữ sinh.
Theo camera an ninh ghi nhận vào khoảng 16 h 35 chiều ngày 7 tháng 3.
Nữ sinh lớp 11 sau giờ tan học chạy xe tay ga Vision về hẻm 1C đường 22.
Phường Phước Long B, tp Thủ Đức thì có một đôi nam nữ gần 50 tuổi bám theo.
Vượt lên trước rồi dừng xe.
Người nữ ngồi sau lập tức nhảy xuống xe giả bộ nhầm đường.
Còn người đàn ông lái xe khi quay đầu cố tình va chạm để đánh lạc hướng nữ sinh.
Lợi dụng thời cơ nữ sinh không để ý.
Người phụ nữ đi vòng lên trước để lấy chiếc điện thoại iPhone 11 trong hộp xe.
Nữ sinh không hề hay biết, tới khi về nhà thì mới phát hiện vụ việc.
Xin nhờ nhà dân trích camera và trình báo công an.
Qua những hình ảnh ghi nhận tại hiện trường vụ việc.
Có thể thấy tất cả hành vi của cặp đôi này rất chuyên nghiệp và đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo dàn cảnh để trộm tài sản. Hiện cơ quan công an đã tiếp nhận.
Thông tin và đang vào cuộc truy xét bắt giữ các đối tượng.